Vào hồi 19 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão số 11 ở vào khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 117,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km trên giờ, giật cấp 13.
Theo dự kiến, bão số 11 sẽ đổ bộ vào các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 km và còn mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 115 đến 135 km trên một giờ, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp.
9, sau tăng lên cấp 10, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ, khu vực biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bao gồm các đảo Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn, có gió mạnh cấp 6.
Từ ngày 15 tháng 10 tăng lên cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, sau có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 19 h ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,6 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông, trên khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 75 đến 90 km trên một giờ, giật cấp 12.